Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể và đoàn công tác đã có buổi kiểm tra đôn đốc thực hiện dự án đầu tư xây dựng cầu Cửa Hội tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Tại buổi kiểm tra, Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể đánh giá cao Ban Quản lý Dự án 6, nhà thầu và các địa phương đã tích cực thực hiện dự án đúng tiến độ.
Dự án cầu Cửa Hội bắc qua sông Lam được Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt có tổng mức đầu tư là 950 tỷ đồng.
Đây là công trình có ý nghĩa hết sức quan trọng trong việc liên kết vùng, tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng của khu vực Đông Nam tỉnh Nghệ An và Đông Bắc tỉnh Hà Tĩnh.